Thưa quý vị, tiến hành kiểm tra một khách sạn trên địa bàn, công an thành phố Rạch Giá.
Phối hợp cùng với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang.
Phát hiện hàng chục đối tượng thuê phòng sử dụng ma túy.
Cụ thể, kiểm tra tại một khách sạn có địa chỉ ở đường mùng 3 tháng 2, Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, Kiên Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện tại tầng 4 và tầng 5 của khách sạn có 63 đối tượng thuê 8 phòng.
Để sử dụng trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 6 bịch ma túy tổng hợp.
Và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, tạm giữ gần 40 triệu đồng.
Tổ chức xét nghiệm nhanh ma túy, lực lượng chức năng phát hiện 47 đối tượng dương tính.